Người thân và các con nuôi của Phi Nhung đeo khăn tang, quỳ gối trước bàn thờ và di ảnh của nữ ca sĩ.
Do tình hình dịch bệnh phức tạp nên chỉ có sự tham gia của con nuôi giọng ca Bông Điên Điển và những người thân thiết nhất.
Bên ngoài nơi diễn ra lễ cầu siêu, đóng kín cửa, miễn tiếp khách.
Trong thời điểm diễn ra buổi lễ cầu siêu cho Phi Nhung vào ngày 30 tháng 9.
Hình ảnh các con nuôi Phi Nhung tiễn biệt mẹ đã khiến người hâm mộ chạnh lòng.
Bên trong nhà là sự tiếc thương bao trùm, còn phía bên ngoài là một không khí vắng lặng.
Trong clip, Hồ Văn Cường và các em nghiêm ngắn chắp tay khấn mẹ nuôi.
Mẹ ruột Hồ Văn Cường cũng đeo khăn tang, chắp tay khấn nữ ca sĩ vừa mới qua đời.
Trong thời gian giãn cách, các con của ca sĩ Vi Nhung và các sư thầy đều đeo khẩu trang để đảm bảo an toàn.
Xuất hiện trong buổi lễ cầu siêu tại nhà có Hồ Văn Cường, mẹ ruột giọng ca gốc Tiền Giang.
Các con nuôi của Phi Nhung cùng với người quản lý.
Bà mẹ nhiều con nhất showbiz ra đi để lại 23 đứa con thơ, trong đó có nhiều bé chỉ lên 2, 3 tuổi.
Hình ảnh các cháu ngô nghề chưa hiểu sự chia ly khiến nhiều người chạnh lòng.
Hồ Văn Cường thất thần trong ngày cầu siêu cho mẹ nuôi.
Thời gian nữ ca sĩ bệnh, con trai không có bất kỳ động thái gì khác trên mạng xã hội.
Trước đó, cả hai mẹ con từng xảy ra ồn ào nhưng đã giải quyết hiểu lầm.
Và chọn tiếp tục đồng hành bên nhau.
Nhưng không may, Phi Nhung đã không thể ở bên các con được nữa.
Trước khi ra đi, Phi Nhung từng có những chia sẻ về các bé.
Nữ ca sĩ cho biết cô không muốn các bé buồn vì hai chữ con nuôi.
Chị không muốn nhắc lại hai chữ con nuôi trên cộng đồng nữa, sợ các con tủi thân.
Đi đâu ai cũng nói con nuôi, mấy đứa mới được 2, 3, 4 và 6 tuổi.
Tụi nhỏ ở với chị lúc một ngày tuổi, nó đang nghĩ chị là mẹ ruột.
Đi học có đứa chọc mà về khóc quá chừng, nên chị muốn im lặng cho các con cuộc sống bình thường.
Rồi lớn lên tính sau được không em?
Bây giờ mà ngồi kể thì quá nhiều chuyện chị kể, nhưng vì các con thì sợ các bạn đi học bị tổn thương.
Em nghĩ chị nên nói hay không? Phi Nhung tâm sự.
Tất cả số tiền cát xê đi hát và lợi nhuận từ hai nhà hàng chay của Phi Nhung.
Đều để dành nuôi các bé không may thiếu vắng tình thương của ba mẹ.
Nữ ca sĩ cho biết.
Có thể làm được đến đâu, cô sẽ cố gắng hết mình, nhưng hiện tại đã không thể.
Đến cuối livestream, người thân Phi Nhung hé lộ các sư thầy sẽ qua nhà xác để tiếp tục làm lễ.
Người này cho biết, bây giờ ba thầy sẽ qua nhà xác của chị Nhung để cúng bên đó.
Sau đó các thầy về chùa, mọi người ở nhà sẽ cúng cho chị Nhung.
Gia đình đang chuẩn bị hoàn tất các thủ tục cần thiết theo yêu cầu của Sở Y tế tp hcm.
Và chờ thông tin hướng dẫn từ Ủy ban Nhân dân tp hcm.
Để lo vẹn toàn cho hậu sự của ca sĩ.
Trước đó, tại khu vực nhà riêng của Phi Nhung, công an khu vực có mặt để đảm bảo an ninh.
Và yêu cầu những người không sinh sống tại đây phải rời đi.
Bên ngoài căn nhà của nữ ca sĩ quá cố vẫn đóng chặt cửa như trước.
Do tình hình dịch bệnh căng thẳng và tăng gia bối rối nên miễn tiếp khách.
Con nuôi của nữ ca sĩ sinh năm 1972 xuất hiện với gương mặt thất thần, khu phố tại nhà của giọng ca bông điên.
Biển cũng im lặng như nước, một không khí trầm buồn bao trùm.
Cũng vì dịch bệnh diễn biến phức tạp, nhiều bạn bè đồng nghiệp không thể tới trực tiếp nhà riêng của nữ ca sĩ.
Để chia buồn nên chỉ có thể chia sẻ trên mạng xã hội khi nữ ca sĩ qua đời và cầu siêu trực tuyến.
Trước đó, tối ngày 28 tháng 9, lễ cầu siêu cho ca sĩ Phi Nhung đã diễn ra tại chùa Giác Ngộ.
Quỳnh Trang, con nuôi của nữ ca sĩ, đại diện gia đình.
Gửi lời cảm ơn đến Chùa Giác Ngộ, đội ngũ bác sĩ tại Bệnh viện Gia An 115, Bệnh viện Chợ Rẫy và khán giả, người hâm mộ.
Trong lễ cầu siêu, Thượng tọa Thích Đức Thiện gửi lời chia buồn và trao tặng bằng tuyên dương công đức.
Và những đóng góp cho nữ ca sĩ mang pháp danh Tịnh Bình.
Sau khi Phi Nhung ra đi, để lại 23 người con nuôi không ai chăm sóc.
Nhiều mạnh thường quân đã lên tiếng giúp đỡ, trong đó có tỷ phú Hoàng Kiều.
Ông khẳng định sẽ lo cho các con nữ ca sĩ đến khi trưởng thành.
Trên trang cá nhân, nam tỷ phú viết.
Thành kính chia buồn cùng gia đình Phi Nhung. Nguyện cầu cho hương linh Phi Nhung sớm về cõi vĩnh hằng.
Vô cùng thương tiếc, Phi Nhung đã ra đi để lại 23 con nuôi. Hoàng Kiều sẽ đứng ra giúp đỡ, tiếp tục nuôi nấng cho các em thành người.
Những chia sẻ này có thể giúp Phi Nhung thanh thản ra đi, không còn vướng bận câu chuyện ai sẽ chăm sóc cho các con ngày cô không còn.
Nữ ca sĩ đã ra đi trong niềm thương tiếc của đồng nghiệp, bạn bè làm nghệ thuật.
Xin được thắp nén hương tiễn biệt nữ ca sĩ Phi Nhung, mãi nhớ đến cô với những bài hát khó ai thay thế.
Và những thành tựu tỏa sáng để lại cho đời trong tình cảm sâu sắc mà công chúng đã dành cho cô.
Sau một tháng điều trị COVID-19 tại Bệnh viện Chợ Rẫy, tp hcm.

Trước khi về nơi an nghỉ cuối cùng.
Phi Nhung đang được để trong nhà xác bệnh viện.
Vì là một người ra đi vì dịch bệnh COVID-19, nhiều người không khỏi băn khoăn về việc đám tang của Phi Nhung sẽ được tổ chức như thế nào.
Mời quý vị cùng chúng tôi đi tìm câu trả lời.
Đại dịch COVID-19 rất nguy hiểm và có sự lây lan nhanh chóng.
Nghiêm cấm tụ tập đông người, đặc biệt là thành phố Hồ Chí Minh vẫn đang là tỉnh thành có tỷ lệ mắc COVID-19 cao.
Vì thế, nghi lễ đám tang và thủ tục tâm linh truyền thống ở thành phố Hồ Chí Minh lúc này là không thể thực hiện được.
Rất nhiều người hâm mộ, các nghệ sĩ muốn đến để đưa tiễn Phi Nhung đoạn đường cuối cùng.
Nhưng đều băn khoăn về việc liệu có thể tổ chức đám tang trong tình hình dịch bệnh này không.
Và liệu Phi Nhung có được hưởng gói lo hậu sự khi ra đi vì Covid-19 hay không?
Theo đó, Bí thư Tp hcm cho biết sẽ lấy tiền từ ngân sách thành phố để lo hậu sự miễn phí cho người chết vì covid mười chín.
chi phí mười bảy triệu đồng một người

Và quân đội sẽ lo chuyển giao số tro cốt này đến tận nhà dân.
Vài tuần qua, thông tin giá chọn gói lo hậu sự cho người chết vì Covid-19 phải trên 20 triệu đồng đến 50 triệu đồng.
Trong khi đại diện cơ quan chủ quản lò thiêu Bình Hưng Hòa trả lời, chỉ lấy phí thiêu xác là 4,2 triệu đồng.
Để giải đáp thắc mắc của mọi người về đám tang của Phi Nhung.
Có thể đối chiếu với hướng dẫn số 796 HD SVH TTDL của Sở Văn hóa Thông tin và Du lịch ban hành về việc tổ chức tang lễ.
đám cưới trên địa bàn tỉnh trong điều kiện tình hình dịch COVID-19 diễn biến phức tạp.
Theo hướng dẫn trong việc cưới, đối với đám cưới chưa ấn định ngày tổ chức.
Các địa phương tuyên truyền, vận động, hướng dẫn nhân dân cân nhắc hoãn.
Lùi thời gian phù hợp để tổ chức đám cưới, hỏi vào thời điểm thích hợp. Khuyến khích các gia đình sử dụng hình thức báo hỉ.
Đối với đám cưới đã ấn định ngày tổ chức, vận động gia đình chỉ tổ chức đám cưới trong một ngày.
Hạn chế tối đa số lượng khách mời, không mời khách ngoài tỉnh, trong trường hợp khách mời ngoài tỉnh phải khai báo y tế với chính quyền địa phương.
Thực hiện vệ sinh khử khuẩn nhà cửa và khu vực tổ chức đám cưới.
Khách đến tham dự phải khai báo y tế, đo thân nhiệt và thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch COVID-19.
Gia đình bố trí khu vực rửa tay, đặt dung dịch sát khuẩn tại địa điểm thuận tiện cho người tham dự lễ cưới.
Đối với việc tang, vận động tuyên truyền người dân rút ngắn thời gian tổ chức lễ tang, không quá 24 giờ kể từ khi tử vong.
Trong trường hợp đặc biệt, gia đình tang chủ không kịp tổ chức lễ tang trong vòng 24 giờ, có thể kéo dài thêm nhưng không quá 48 giờ kể từ khi tử vong.
Hạn chế tối đa số người phục vụ, tham dự lễ tang, tránh tập trung đông người.
Gia đình có người tử vong phối hợp với ban tổ chức lễ tang, thông tin cho các cơ quan, đoàn thể, họ hàng, bạn bè liên quan.
Hạn chế tối đa người đến viếng.
Cử người đại diện tham dự lễ tang để tránh tập trung đông người theo quy định về phòng chống dịch.
Nên tổ chức lễ tang trong nội bộ gia đình và các mối quan hệ thật sự cần thiết, không thông báo rộng rãi.
Khuyến nghị hình thức chia buồn bằng điện hoa, điện chia buồn.
Trong trường hợp có khách từ tỉnh ngoài đến viếng, phải khai báo với chính quyền địa phương và ngành y tế.
Đo thân nhiệt, đeo khẩu trang trong suốt quá trình tổ chức lễ tang, đảm bảo giữ khoảng cách tối thiểu theo quy định.
Và thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Gia đình bố trí khu vực rửa tay hoặc đặt dung dịch sát khuẩn tay tại địa điểm thuận tiện cho người tham dự đám tang.
Cung cấp khẩu trang, thực hiện việc vệ sinh khử khuẩn toàn bộ khu vực nhà cửa và khu vực tổ chức đám tang trước, trong và sau khi tổ chức tang lễ.
Về hình thức, nghi lễ trong đám tang, tuyên truyền, vận động người dân thực hiện các thủ tục tổ chức lễ tang, đưa tang, mai táng gọn nhẹ trong nội bộ gia đình.
Khuyến khích người dân sử dụng hình thức hỏa táng. Tuyên truyền, vận động người dân lược giản, giảm bớt tối đa các nghi lễ truyền thống trong đám tang.
Để đảm bảo thời gian tổ chức tang lễ nhanh gọn, khẩn trương khâm niệm, rút ngắn thời gian cúng cơm, lễ cầu siêu, phát biểu, đáp từ.
Không tổ chức mời khách ăn uống trong đám tang, cúng 49 ngày, cúng 100 ngày.
Việc tổ chức ăn uống trong đám tang chỉ thực hiện trong nội bộ gia đình.
Về lễ viếng, khách đến thăm viếng thực hiện nghi thức nhanh gọn, đơn giản, mỗi đoàn viếng không quá 10 người, đảm bảo khoảng cách và an toàn phòng chống dịch COVID-19 theo quy định.
Về đưa tang, ban tang lễ vận động gia đình bố trí gọn gàng thành phần đưa tang, hạn chế số lượng người đưa tang.
Nhật Kim Anh cho biết, mấy ngày qua, mỗi đêm đều cầu nguyện cho nữ ca sĩ sớm vượt qua bạo bệnh.
Dù biết rõ bệnh tình của Phi Nhung không mấy khả quan.
Chị vẫn mong mỏi phép màu có thể xảy ra vào phút cuối.
Khi nhận những cuộc gọi báo tin dữ, tôi gạt ngang bảo họ đừng đồn bậy.
Đến lúc biết thông tin chính xác, tôi muốn quỵ ngã.
Chị Phi Nhung không chỉ là một đồng nghiệp mà còn là người chị gái tôi dành nhiều tình cảm như ruột thịt.
Hay tin chị mất, tim tôi đau nhói như ai bóp nghẹn.
Tôi giờ chỉ biết tụng kinh niệm Phật, hồi hướng, mong linh hồn của chị sớm siêu thoát và về với vùng lành, nữ diễn viên nói.
các sĩ tri di phương trinh vừa bắt đầu tập truyện
Cũ của Bằng Kiều, người bạn thân thiết của Phi Nhung cũng có những tâm sự trên trang cá nhân.
Cô viết, mặc dù đã chuẩn bị tâm lý từ tuần trước khi mà bác sĩ báo tin buồn cho gia đình, nhưng chị vẫn không thể nào chấp nhận được sự thật.
Chị lịm người khi nghe tin em đã ra đi Nhung ơi.
Chiếc khăn tang em đeo cho chị cách đây 2 năm khi bà mất. Không ngờ có ngày chị lại phải đeo nó cho em.
Cô tiên nữ tên Phi Nhung đã được kêu về trời. Em về vui em nhé.
Nợ trần em đã trả xong.
Cũng như trả lại hết những lời cay nghiệt người đời đã dành cho em.
Cô Tiên trước khi bay về trời phải trải qua thử thách và em của chị đã làm rất tốt.
Chị luôn tự hào về em, về con người cũng như tiếng hát Phi Nhung mà chị đã may mắn phát hiện ra cách đây 30 năm.
Em ra đi thanh thản em nhé, không còn gì để vướng bận.
Các con nuôi của em đã có chị lo.
Riêng Wendy sẽ luôn được che chở bởi bà ngoại và các dì cậu như bao nhiêu năm qua gia đình đã từng.
Chị biết em đang khóc, đừng khóc nữa nhé, phải đẹp, phải cười thật tươi, vì mình đang đợi rước về trời mà.
Đừng buồn, một ngày nào đó chị em mình sẽ gặp lại nhau thôi, thương em nhiều.
Nghệ sĩ Lê Giang nghẹn ngào chia sẻ, chị không biết diễn tả cảm xúc của mình lúc này như thế nào.
Khi đón nhận tin dữ về người bạn đồng nghiệp, chị thẫn thờ như người mất hồn.
Tôi và Nhung bằng tuổi nhau, thân thiết từ thời chưa nổi tiếng, tới khi có được vị trí ổn định trong nghề.
Chúng tôi gọi nhau là bạn già, san sẻ những vui buồn, trắc trở và đôi khi bật khóc vì sao số phận cả hai lại quá giống nhau.
Trước dịch, Nhung hẹn tôi hôm nào sẽ đi ăn uống một bữa. Tôi vì bận rộn công việc nên cứ hẹn lần hẹn lữa.
Đến giờ thì không còn cơ hội để gặp mặt nữa rồi Nhung ơi.
Nữ nghệ sĩ bật khóc.
MC Cát Tường chia sẻ, tôi không nói nên lời vào lúc này, cuộc sống sao quá vô thường.
Em xin tiễn biệt chị, xin khấn nguyện.
Chị ra đi thanh thản, về với cõi Phật.
Mọi người hãy yêu thương gia đình, người thân và trân trọng tất cả các mối quan hệ.
Trên trang cá nhân, nhiều nghệ sĩ đăng những dòng chia sẻ đau xót trước tin dữ từ người đồng nghiệp họ yêu quý.
Ca sĩ Đàm Vĩnh Hưng viết dòng tâm sự dựa trên những câu hát bài Sông Quê của Phi Nhung lúc sinh thời.
Sóng đời cuồng trôi, nỡ nào Phi Nhung hỡi. Giờ em đã bỏ mà đi, mãi không về.
Minh Hằng xúc động.
Một đời nghệ sĩ tài hoa.
Ra đi thanh thản chị ơi.
Dương Triệu Vũ nhắn nhủ đàn chị.
Mong rằng nếu có kiếp sau, xin được tiếp tục làm chị em.
Diễn viên Thúy Diễm đăng tải hình ảnh của ca sĩ Phi Nhung cùng dòng tâm sự.
Một vì sao đã tắt, tạm biệt chị.
Một tấm lòng thiện, một trái tim chia sẻ trong dịch bệnh tai ương đã đi xa.
Từ hải ngoại, nhiều ca sĩ như Thanh Hà, Thanh Thảo, Ngọc Huyền bày tỏ niềm tiếc thương sự ra đi của Phi Nhung.
Họ không tin nữ ca sĩ ra đi ngay lúc này.
Tôi cứ nghĩ chị Nhung gần như sẽ trở lại.
Đau xót quá.
Tôi đau đớn khi nghe tin, ca sĩ Đan Trường nói.
Nén đau thương, Thúy Nga gửi những lời tâm tình đến cố ca sĩ.
Những ngày qua, tôi vẫn tin tưởng rằng cô bạn tôi sẽ chống chọi được qua cơn bạo bệnh.
Chưa bao giờ tôi dự đoán sai như đợt này, vì mình luôn kỳ vọng Phi Nhung sẽ bình phục và đi hát trở lại như xưa.
Một chặng dài chiến đấu, có lẽ Phi Nhung đã mệt rồi.
An nghỉ nha cô bạn.
Tất cả mọi người sẽ.
Luôn nhớ đến giọng hát ngọt ngào của cô gái Lai xinh đẹp.
Xin được trích câu nói của nghệ sĩ nhân dân Hồng Vân dành cho ca sĩ Phi Nhung, người nghệ sĩ tài hoa và giàu lòng nhân ái.
Cuộc sống luôn ẩn chứa những điều bất ngờ mà bạn khó có thể lường trước.
Đời người như bóng câu qua cửa sổ.
Chỉ thoáng chốc thôi là sinh mệnh đã trở về với đất.
Cuộc sống này ngắn ngủi là vậy.